Kính thưa quý vị, Công an huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiến hành điều tra làm rõ một vụ tai nạn giao thông khiến cho một người tử vong.
Tại tuyến đường liên thôn thuộc xã Phú Riềng, huyện Phú Riềng.
khoảng mười h ba mươi năm phút ngày mười ba tháng bốn chiếc xe bên chở đầy đất điện số chín mươi ba c mười bốn nghìn bốn trăm sáu mươi bảy
Do ông Bùi Văn Tâm, 41 tuổi, trú thôn Phú Nguyên, xã Phú Riềng, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước điều khiển.
Trên đường liên thôn từ thôn Phú Vinh đi thôn Phú Lợi, xã Phú Riềng. Khi đến đoạn đường ngã tư.
Thuộc địa bàn thôn Phú Phú Lợi thì xảy ra tai nạn với xe mô tô biển số 93B1 66171.
Do bà Phạm Thị Lan, 47 tuổi, trú xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước điều khiển.
Hậu quả bà Lan tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, công an xã và công an huyện Phú Riềng đã có mặt bảo vệ hiện trường.
Để phục vụ công tác điều tra làm rõ vụ tai nạn.